Chiến tranh đã qua đi, thời gian cũng đã qua đi, nhưng những chiến tích vĩ đại, những trang sử hào hùng của dân tộc ta thì vẫn mãi mãi còn đó.
Đại thắng mùa xuân năm 1975 cũng mãi mãi ở lại trong sử sách và trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Chiến thắng vang dội mùa xuân năm 1975 đã đánh dấu một sử tích sáng ngời cho cả dân tộc.
Trong đó có những đóng góp không nhỏ của lớp thanh niên xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, trung đội nữ lái xe Trường Sơn năm xưa.
Hơn 40 năm sau ngày giải phóng, giữa ồn ả đời thường, những nữ chiến sĩ lái xe Trường Sơn năm xưa vẫn luôn nhớ về đồng đội.
Dành cho nhau những tình cảm ấm nồng, đúng như những gì mà đội trưởng của họ đã nói.
Đời có thể quên chúng mình, nhưng chị em chúng mình đừng bao giờ quên nhau.
Ngọt sẻ bùi, mưa bom đạn, bão đạn nhưng mà chị em rất là phấn khởi. Đến bây giờ lâu lâu mới gặp chị em một lần, tôi rất là bồi hồi cảm động mà cứ như là được sống lại cái thời gian ở trong chiến trường ấy.
Tuổi thanh xuân qua đi trong đại ngàn, qua những cơn sốt rét và mưa bom bão đạn.
Hiện tại, trung đội nữ lái xe duy nhất trong lịch sử quân đội Việt Nam chỉ còn 30 người.
Nhớ lại ký ức một thời hào hùng, thải hy sinh trên vành tay lái, còn người, còn xe, còn hàng.
Nhớ lại một thời tuổi trẻ với tinh thần anh dũng sáng tạo.
Những cô gái ngồi sau vô lăng dọc con đường Trường Sơn.
Nơi các loại bom, mìn, chất độc hóa học giải xuống suốt ngày đêm, không khỏi nghẹn ngào.
Cho mỗi một xe là một cái thùng xăng 200 lít để trên đầu xe và phát tiêu, cho nên chị em chúng tôi là tự hút xăng vào trong bình, tự hút xăng trong bình xong mà hết bình thì hết xăng để về đơn vị lấy. Cho nên là có chị em hút không quen thì nó phải uống phải xăng rất nhiều, như bản thân tôi uống phải xăng rất nhiều. Chúng tôi đi chở hàng ở chiến trường và có những xe thì cũng không được tốt lắm, cho nên là nhiều lúc nó ban bệnh.
Hoặc đi các công tác lẻ thì là nhiều khi xe nó hỏng thì có thể là đêm tối.
Có thể là không sửa được thì chúng tôi sẽ cho xe vào vệ đường và chúng tôi sẽ ngủ ở đấy.
Vượt qua mưa bom, lửa đạn, nhìn thấy những hy sinh của đồng đội mình để bảo vệ Tổ quốc.
Ngày giải phóng 30 tháng 4 là một trong những ký ức không thể nào quên của họ.
Những nữ lái xe Trường Sơn một thời đã về với đời thường.
Nhưng trong ký ức, họ luôn tự hào về một thời hào hùng.
Làm nên tên tuổi một đơn vị đặc biệt trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.